Trong khuôn khổ chuyến công tác tại Lào, ngày 25 tháng 7, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm và làm việc với Đại sứ quán Việt Nam tại Lào.
Tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng yêu cầu Đại sứ Nguyễn Báo Hùng.
Cùng tập thể cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Lào.
Tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm, quan tâm hơn nữa đến đời sống của bà con kiều bào.
Phối hợp chặt chẽ với Tổng hội và Tri hội người Việt Nam tại các tỉnh, thành phố của Lào.
Trong việc tuyên truyền, giáo dục đến bà con Việt kiều, nhất là thế hệ trẻ.
Về truyền thống quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
Phối hợp tốt với các bộ ban ngành của Lào.
Để góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác toàn diện Việt Nam Lào ngày càng đơm hoa kết trái.
Đại sứ Nguyễn Báo Hùng cho biết, đại sứ quán sẽ nỗ lực phấn đấu và làm hết sức mình.
Để quan tâm, chăm lo, tạo điều kiện hỗ trợ về mọi mặt.
Cho bà con cộng đồng người Việt Nam tại Lào ổn định cuộc sống.
Yên tâm học tập và lao động trên đất nước Lào anh em.